Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, bị cáo buộc chủ mưu cầm đầu đường dây đánh bạc quy mô hơn nghìn tỷ đồng.
Ông trùm Nguyễn Minh Thành, 35 tuổi, ở quận Cầu Giấy, bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án phạt.
Từ 5 năm đến 5 năm 6 tháng tù, song được đề nghị trả lại căn hộ chung cư và nhiều xe sang.
Sáng mùng 5 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân quận Nam Từ Liêm, Hà Nội nêu quan điểm luận tội 53 bị cáo.
Trong vụ án đánh bạc quy mô hàng nghìn tỷ đồng do ông trùm Nguyễn Minh Thành, 35 tuổi, ở quận Cầu Giấy cầm đầu.
Theo nội dung luận tội, Viện Kiểm sát đề nghị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân quận Bắc Từ Liêm.
Phạt Nguyễn Minh Thành mức án từ 5 năm đến 5 năm 6 tháng tù giam về tội tổ chức đánh bạc.
Cùng nhóm tội này, 10 bị cáo còn lại bị đề nghị mức án.
Từ 32 đến 42 tháng tù.
Viện Kiểm sát nhận định Nguyễn Minh Thành giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Bị cáo có trình độ về công nghệ thông tin, biết loại game đánh bạc trực tuyến hoạt động rất hiệu quả.
Và nhà phát hành sẽ thu lợi số tiền lớn.
Trong vụ án, Thành bị cơ quan công tố cáo buộc liên hệ với các bị cáo Vũ Tiến Duy, Nguyễn Tuấn Nghĩa, Trần Đức Cường.
Cùng xây dựng vận hành game đánh bài.
Thành mua mã game về giao cho Duy chỉnh sửa, vận hành.
Nghĩa phụ trách phát triển đại lý.
Các khâu khác như chạy quảng cáo, chuyển hóa tiền qua các sim thẻ, rút tiền đều được Thành chỉ đạo.
Trong tổng số 167 tỷ cả nhóm hưởng lợi bất chính.
Viện Kiểm sát kết luận Thanh hưởng lợi nhiều nhất và chịu trách nhiệm với 132 tỷ đồng.
Số còn lại Thành chia cho đồng phạm.
Sau Thành là bị cáo Vũ Tiến Duy bị quy kết là người tham gia ngay từ đầu.
Đồng phạm tích cực hưởng lợi 17,8 tỷ đồng.
Đối với nhóm tội đánh bạc, Viện Kiểm sát đề nghị tòa xử phạt các bị cáo.
Từ 32 tháng tù nhưng cho hưởng án treo đến 4 năm tù giam.
Về tang vật bị thu giữ liên quan đến Thành.
Viện kiểm sát đánh giá số tiền vàng gồm 58 tỷ đồng tiền mặt, 300.000 USD, 116 lượng vàng.
Và các tài khoản ngân hàng, sổ tiết kiệm tổng 10 tỷ đồng.
Cần bị tịch thu truy nộp vào số tiền Thành hưởng lợi.
Riêng hai căn chung cư tại quận Đống Đa và Ba Đình cùng 5 ô tô sang.
Mercedes G63 của nhóm Thành.
Viện kiểm sát cho rằng tại tòa bị cáo và người nhà đều khẳng định là tài sản của họ.
Không liên quan đến việc đánh bạc của Thành nên cần trả lại.
Thời điểm tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở làm việc của Thành.
Công an thu giữ 13 xe ô tô, trong đó có nhiều xe sang như Porsche Panamera, Range Rover, Mercedes AMG G63.
Công an còn thu giữ 9,3 tỷ đồng tiền mặt, 20.000 USD và phong tỏa khoảng 10 tỷ đồng ở các tài khoản ngân hàng.
Kê biên nhiều căn hộ.
Cáo trạng xác định, năm 2017, Thành nảy sinh ý định xây dựng hệ thống phần mềm đánh bạc trực tuyến bằng hình thức game bài đổi thưởng.
Nhằm thu lợi bất chính.
Cuối năm 2019, bị cáo mua một mã nguồn game bài đổi thưởng.
Rồi bàn với các bị cáo Vũ Tiến Duy, Bùi Nhật Anh, Trần Đức Cường, Phạm Trung Thành.
Cùng tham gia viết code, lập trình phần mềm game bài, lấy tên là Sokvip.
Thành phụ trách chung các mảng, Duy và Nhật Anh lập trình hệ thống.
Cường và Trung Thành lập trình giao diện trên web, ứng dụng trên nền tảng di động iOS và Android.
Bên cạnh đó, Thành rủ Nguyễn Tuấn Nghĩa, 36 tuổi, ở Hà Giang, phụ trách quản lý các đại lý thanh toán của game bài.
Khi phần mềm game bài sóc vip gần hoàn thiện, Thành liên hệ thuê máy chủ ở nước ngoài để chạy thử.
Game bắt đầu hoạt động từ tháng 1 năm 2020.
Cáo trạng cho rằng Duy và Nhật Anh phụ trách kỹ thuật, theo dõi vận hành, sửa lỗi, nâng cấp phần mềm của game.
Cường và Phạm Trung Thành phụ trách giao diện, phần mềm game bài trên các nền tảng di động.
Ngoài ra, Thành còn thuê Nguyễn Trường Sơn quảng cáo trên nền tảng mạng xã hội Facebook để thu hút người chơi tham gia đánh bạc.
Đến tháng 2 năm 2021, game bài Sóc VIP đổi tên thành Sumvip. Đồng thời, Thành mở thêm một game bài mới Vua Club.
Game bài do nhóm Thành xây dựng gồm nhiều trò chơi khác nhau như tài xỉu, mini jackpot, chim điên, candy.
Để tham gia trò chơi, người chơi nạp tiền mua sóc qua.
Các hình thức nạp thẻ viễn thông, nạp tiền vào hệ thống 4337, ví điện tử Momo.
Hoặc chuyển khoản ngân hàng qua hệ thống đại lý trung gian mà Nghĩa quản lý.
Người chơi nạp tiền với tỷ lệ 100.000 đồng mua được 100.000 sóc.
Nếu người chơi muốn rút tiền thì thông qua các đại lý của game để đổi sóc ra tiền mặt.
Dưới hình thức chuyển khoản ngân hàng hoặc ví điện tử, theo tỷ lệ 100.000 sóc đổi được 83.000 đồng.
Để thu hút người chơi, Viện Kiểm sát xác định Thành thường tổ chức các chương trình khuyến mại.
Tăng tỷ lệ nạp tiền sóc trên game.
Để hưởng lợi từ game, Thanh chỉ đạo đàn em xây dựng hệ thống thu phí khi người chơi tham gia.
Bằng cách tự động thu phí 1% trên tổng số tiền đặt cược.
Người chơi thắng sẽ bị thu phí thêm 1% khi kết thúc lượt chơi đó.
Bằng thủ đoạn này, từ ngày 1 tháng 4 đến 18 tháng 8 năm 2021.
Tổng số tiền người chơi đã nạp vào game qua ví điện tử Momo, thẻ cào điện thoại, qua Viettel Pay.
Chuyển khoản đại lý là hơn 1.184 tỷ đồng.
Tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc hưởng lợi là hơn 167 tỷ đồng.
Thưa quý vị, cũng trong phiên tòa sáng ngày 5 tháng 4,
Nguyễn Minh Thành, trùm đường dây đánh bạc nghìn tỷ khai nhận.
Các căn hộ và ô tô, cả chiếc Porsche Panamera đều là của nhà vợ.
Cáo trạng cho thấy Nguyễn Minh Thành thông qua 160 đại lý ở nhiều nơi.
Để thu hút hàng nghìn người chơi nạp vào game cờ bạc.
Do bị cáo phát triển tổng cộng gần 1.200 tỷ để đánh bạc.
Qua đó, Nguyễn Minh Thành thu lợi bất chính số tiền hơn 96 tỷ đồng.
Tại phần xét hỏi, bị cáo Nguyễn Minh Thành khai.
Số tiền hưởng lợi từ việc tổ chức đánh bạc là 45 tỷ đồng.
Không phải hơn 96 tỷ đồng như cáo trạng quy kết.
Theo lời khai của Thành, sau khi thu được tiền từ hàng nghìn con bạc.
Thành chia cho nhóm lập trình viết phần mềm của Duy, Cường, Nhật Anh là 30 tỷ đồng.
Nhóm chạy server 10 tỷ, nhóm quảng cáo 10 tỷ.
Thanh nói, dù cáo buộc cả đường dây được hưởng lợi 167 tỷ đồng.
Nhưng ngoài tiền chia cho đàn em, bị cáo phải dùng hàng chục tỷ đồng.
Để duy trì, vận hành bộ máy, trả các khoản nợ.
Do đó, Thanh chỉ được hưởng lợi khoảng 45 tỷ đồng.
Quá trình thẩm vấn bị cáo, hội đồng xét xử khẳng định.
Đây là khoản tiền có được do hành vi sai phạm của các bị cáo gây ra.
Do đó, cơ quan tố tụng sẽ khấu trừ các khoản mà bị cáo Thành chia cho đồng phạm.
Còn lại là trách nhiệm của bị cáo.
Về tài sản các bị cáo bị thu giữ, hội đồng xét xử liệt kê và xác định nguồn gốc.
Theo đó, số tài sản liên quan đến Thành gồm hai căn chung cư tại quận Đống Đa và Ba Đình.
USD, 116 lượng vàng và 38,5 tỷ đồng.
Cùng 8 tài khoản ngân hàng bị phong tỏa có tổng số dư hơn 10 tỷ đồng.
Đáng chú ý, người thân của Thành khẳng định một số tài sản như căn hộ ở quận Đống Đa.
Và xe ô tô do họ mua bằng tiền tiết kiệm.
Không liên quan đến Thành.
Bố mẹ Thành khẳng định căn chung cư ở Đống Đa và ô tô là họ tự mua bằng tiền tích cóp bản thân.
Không liên quan đến con trai.
Trong khi đó, chị Vũ Thị Thùy Dê, vợ của Thành khai.
Căn hộ trung cư và xe ô tô nhãn hiệu Porsche là những tài sản do gia đình chị này cho tiền mua.
Thành không có cổ phần trong tài sản này.
Sau đó Nguyễn Minh Thành được gọi đối chất và khẳng định lời khai của bố mẹ đẻ và vợ là đúng.
Do đó, Dê và người thân kiến nghị tòa án tuyên trả lại để sử dụng.
Trước đó, thời điểm trước khi bị bắt, Thành được biết đến là người sở hữu nhiều xế hộp hạng sang như Mercedes AMG G63, Land Rover Hybrid.
Đều trị giá khoảng 12 tỷ đồng.
Một chiếc Mercedes dòng SUV trị giá nhiều tỷ đồng.
Và nhiều bất động sản giá trị khác.
Đáng chú ý, Nguyễn Minh Thành từng nổi tiếng trên mạng xã hội vì tặng siêu xe Porsche Panamera trị giá 7 tỷ đồng cho vợ sắp cưới.
Khi đó là hot girl Vũ Thị Thùy Dê, sinh năm 1999, quê ở Hải Dương.
thường trú tại Hà Nội vào tháng 4 năm 2021.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.